Lợi dụng đêm tối và địa hình vắng vẻ, ít người qua lại để thực hiện hành vi sang chiết ga trái phép.
Bốn đối tượng đã bị công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương bắt quả tang bốn đối tượng Hồ Quang.
Đinh Văn Bình, Phạm Tuấn và Lê Hồng Phong đang có hành vi sang chiết ga trái phép.
Tại bãi đất ven sông Thái Bình thuộc địa phận phường Việt Hòa, thành phố Hải Dương.
Tại thời điểm bị phát hiện, các đối tượng đang chiết nạp ga từ xe bồn.
Mang biển kiểm soát 34H 10092 sang các bình ga loại 12 kg.
Tăng vật bị tạm giữ gồm một xe bồn chứa gần 10 tấn khí hóa lỏng, một xe ô tô tải.
Một hệ thống vòi chiết, 94 bình ga loại 12 kg đã được nạp đầy, 150 vỏ bình ga các loại.
Bốn cân điện tử và nhiều dụng cụ phục vụ việc sang chiết.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị.
Tối qua ngày 28.
Tháng 4, khu phố du lịch An Thượng hay còn gọi là phố Tây chính thức được khai trương.
Khu phố này nằm trong đề án phát triển kinh tế đêm được chính quyền Đà Nẵng kỳ vọng.
Sẽ thu hút khách đến thành phố, gia tăng hoạt động vui chơi giải trí về đêm.
Đây là lần đầu tiên thành phố Đà Nẵng xây dựng một khu phố du lịch hoạt động xuyên đêm.
Phong phú về các dịch vụ như ẩm thực, bar, mua sắm, âm nhạc, vũ hội đường phố.
Khiến du khách rất thích thú. Đáng chú ý, khu phố này kết nối hoạt động.
Với biển đêm Mỹ An rất thuận lợi cho du khách khi trải nghiệm các du lịch ban đêm.
Đề án khu phố du lịch An Thượng có lộ trình thực hiện từ năm 2019 đến năm 2025.
Chia làm 3 giai đoạn với các hoạt động đầu tư nâng cấp hạ tầng dịch vụ.
Hạ tầng đô thị phục vụ hoạt động du lịch. Hiện các đơn vị thi công đã hoàn thành.
Các hạng mục chính thuộc giai đoạn 1, trong đó chủ yếu hoàn thiện ở các tuyến đường.
An Thượng 1 và An Thượng 4 với kinh phí là hơn 9 tỷ đồng.
Hai giai đoạn còn lại đang được chính quyền thành phố nỗ lực xây dựng.
Thưa quý vị, cố đô Huế miền đất di sản với những sản phẩm du lịch đặc trưng.
Được kỳ vọng sẽ đưa ngành du lịch của tỉnh Thừa Thiên Huế khởi sắc trở lại.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày.
Huế dự kiến sẽ đón khoảng hơn 90.000 lượt khách đến tham quan.
Việc chủ động các phương án để đón khách an toàn, hiệu quả.
Đang được đặt ra với ngành du lịch của thành phố Cố đô.
Khách sạn 4 sao nằm ven sông Hương này có công suất.
120 phòng.
Đã không còn nhận khách cho ngày lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 từ nhiều ngày trước.
Hiện tại khách sạn đã sẵn sàng về các mặt dịch vụ nhân lực.
Phương án cung ứng thực phẩm và các điều kiện cần thiết để phục vụ du khách.
Cơ sở vật chất thì rõ ràng khách sạn Sao Linh đã chuẩn bị rất kỹ.
Thay đổi rất là nhiều các.
Cơ sở vật chất cũng như là nhân lực đã tuyển nhiều nhân.
Đủ nhân lực để đảm bảo cho chất lượng để phục vụ khách.
Về các cái gói kích cầu cũng như là phục vụ khách thì khách sạn.
Đã có những gói combo cho khách đến ở lưu trú lâu lâu dài.
Hoặc là những đoàn khách lớn có nhiều khách.
Hoặc là những cái giá đặc biệt cho khách quay trở lại lần thứ hai, lần thứ ba.
Qua thống kê, hầu hết các khách sạn đều đạt công suất 80.
Các khách sạn 3 đến 5 sao, nhất là các resort, cơ bản đã có trên 90% phòng được đặt.
Đặc biệt khách đã có sự chủ động đặt trước.
Điều này cho thấy xu hướng đi du lịch có kế hoạch đang dần trở lại.
Tuy nhiên, để không bị động.
Các cơ sở lưu trú tăng cường bổ sung nhân lực cần thiết.
Và đào tạo kỹ năng cơ bản phục vụ du khách. Để mà chuẩn bị cho được cái dịp lễ này á, thì không phải là chỉ một sớm một chiều, tiêu chuẩn dịch vụ cũng như là cái đội ngũ lao động thì vẫn được đào tạo liên tục. Vì chính vì có cái công việc liên tục cho nên là cái chất lượng dịch vụ đảm bảo về các cái tiêu chuẩn để phục vụ cho khách du lịch.
Trước đó, nhằm chuẩn bị tốt nhất cho việc đón khách dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Đoàn liên ngành do Sở Du lịch chủ trì đã tổng kiểm tra toàn diện.
Các cơ sở lưu trú, các cơ sở lữ hành nhằm chấn chỉnh việc thực hiện niêm yết giá.
Trong các hoạt động đón tiếp phục vụ du lịch.
Phải đảm bảo nghiêm túc, đúng quy định khai báo lưu trú.
Tăng cường đảm bảo an ninh an toàn phòng chống cháy nổ.
Vệ sinh môi trường và an toàn thực phẩm.
Qua kiểm tra chúng tôi thấy rằng chủ của các cơ sở lưu trú.
Hầu như đã chấp hành rất tốt cái việc sẵn sàng chuẩn bị đón khách trở lại.
Trước hết là chuẩn bị rất tốt các cơ sở vật chất.
Phòng ốc chỉnh trang lại khâu vệ sinh môi trường an toàn.
Đặc biệt là chuẩn bị cái việc dịch vụ khác.
Xây dựng điểm đến văn minh, an toàn và hấp dẫn.
Ngoài duy trì chất lượng phục vụ.
Ngành du lịch Huế còn tổ chức các lễ hội đặc sắc.
Sôi động như Festival Thuận An Biển Gọi.
Ẩm thực cung đình Huế, phố đêm Hoàng Thành.
Cùng ngày hội vùng cao A Lưới.
Hứa hẹn sẽ mang đến trải nghiệm thú vị cho du khách.
Vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hệ thống trung tâm tiêm chủng VNVC.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Sanofi Aventis Việt Nam.
Đã ký biên bản ghi nhớ hợp tác chiến lược lâu dài.
Về việc cung ứng nguồn vaccine dịch vụ chất lượng cao.
Số lượng lớn cho người dân.
Nhằm góp phần quan trọng giảm thiểu tình trạng khan hiếm.
Biến động giá vaccine vốn đã diễn ra nhiều năm trước đây.
Việc ký kết hợp tác chiến lược dài hạn giữa Sanofi Việt Nam và VNVC.
Nhằm tối đa hóa các tác động tích cực của tiêm chủng.
Tăng cường khả năng tiếp cận vaccine chất lượng cao.
Và góp phần nâng cao hiệu quả chăm sóc sức khỏe cho người dân Việt Nam.
Thông qua các hoạt động đa dạng gồm.
Hợp tác ra mắt sản phẩm vaccine mới.
Và đảm bảo người dân được thông tin về sản phẩm vaccine mới.
Đảm bảo người dân được tiếp cận sản phẩm vaccine.
Hoạt động giáo dục truyền thông đa phương tiện.
Về các bệnh truyền nhiễm hiện đã có thể phòng ngừa bằng vaccine cho cộng đồng.
Hai bên hợp tác trong các kế hoạch truyền thông đa kênh.
Hoạt động giáo dục và nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, hiện đã có vaccine phòng ngừa.
Và thông tin các loại vaccine với mục tiêu chung là.
Nâng cao tỷ lệ tiêm chủng tại Việt Nam.
Kính thưa quý vị, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết.
Đã dẫn giải tàu TG 94456 TS chở 70.000 lít dầu DO không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng của hải đội 33 tại Côn Đảo.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Chiều tối ngày 28 tháng.
Trên khu vực biển cách Tây Nam Côn Đảo khoảng 70 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Phát hiện tàu TG 94456 TS có dấu hiệu vi phạm.
Nên đã phát tín hiệu dừng tàu để tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 5 thuyền viên.
Do ông Hồ Tiến Dũng, sinh năm 1972, quê Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng.
Thì tàu đang vận chuyển khoảng 70 lít dầu đeo.
Nhưng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Các thuyền viên không có giấy tờ tùy thân.
Thuyền trưởng không có chứng chỉ chuyên môn.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về Côn Đảo để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 29 tháng 4.
Là ngày cao điểm người dân di chuyển về quê nghỉ lễ.
Dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tại Hà Nội thì cơn mưa vào chiều ngày hôm nay.
Đã khiến cho việc đi lại của người dân trở nên khó khăn hơn.
Áp lực giao thông đè nặng lên các tuyến ngay từ rất sớm.
Ngay từ đầu giờ chiều thì nhiều tuyến đường đã ghi nhận.
Tình trạng ùn tắc cục bộ như nút giao Ngọc Hồi.
Vành đai 3, cả bên dưới và trên cao.
Cá biệt cửa ngõ phía Nam thành phố Hà Nội.
Ở chiều vào thành phố ùn tắc vô cùng nghiêm trọng.
Kéo dài khoảng 4 km từ qua trạm thu phí.
Đến nút giao vành đai ba.
Theo các cơ quan chức năng, dự báo tình hình giao thông.
Sẽ ngày càng diễn biến phức tạp.
Nguy cơ ùn tắc tăng cao vào cuối ngày.
Áp lực giao thông sẽ đè nặng lên các tuyến vành đai.
Và cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài, từ sáng nay 29 tháng 4.
Lượng khách tập trung đi khá đông.
Các chuyến bay chủ yếu đi đến các điểm du lịch.
Như Đà Nẵng, Phú Quốc, Nha Trang, Côn Đảo.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến cáo hành khách.
Chủ động có mặt trước giờ bay 2 tiếng.
Đối với chuyến bay nội địa, 3 tiếng đối với chuyến bay quốc tế.
Để tránh nguy cơ chậm chuyến do ách tắc giao thông.
Trên đường di chuyển đến sân bay hoặc là ùn ứ cục bộ.
Tại nhà ga trong giờ cao điểm.
Chỉ vì mâu thuẫn sau va chạm giao thông.
Nguyễn Tuấn Hào và con trai là Nguyễn Hoàng Gia Bảo.
Cùng chú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã dùng rượu chém người khác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng trên.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Chiều ngày 22 tháng 4, trong lúc điều khiển xe máy.
Trên đường Hoàng Diệu thì giữa Hào với Thi Đức Long.
Có xảy ra va chạm.
Sau đó giữa hai bên cãi vã và Long đã đấm vào mặt Hào.
Sau khi hỏi và biết chuyện, Bảo liền bảo cha mình.
Chở đi tìm Long để đánh trả thù.
Khi thấy Long đang ngồi trước quán nước.
Ở số 51 đường Hoàng Diệu, Bảo cầm rựa.
Lao vào chém tới tấp nhiều nhát.
Còn Hào cũng cầm ghế của quán để đánh Long.
Hậu quả đối tượng Bảo đã chém 9 nhát vào người Long.
Gây đa chấn thương ở vùng đầu và vùng tay.
Phải nhập viện cấp cứu.
Đối tượng Nông Thị Quỳnh Lan.
Trú tại huyện Tràng Định, Lạng Sơn.
Là kế toán của Ủy ban Nhân dân xã Khánh Long.
Huyện Tràng Định vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Tràng Định khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi tham ô tài sản.
Trong thời gian công tác tại Ủy ban Nhân dân xã Khánh Long.
Lan là công chức phụ trách kế toán.
Đã lợi dụng lãnh đạo xã chuyển công tác.
Tự ý đổi mật khẩu chữ ký số.
Mà không thông báo cho cấp trên biết.
Lập khống chứng tử để tham mô ngân sách.
Của xã tại kho bạc nhà nước.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 11 năm 2021.
Nông Thị Quỳnh Lan đã thực hiện 28 lần chuyển khoản.
Với tổng số tiền hơn 434 triệu đồng.
Trong đó số tiền lập chứng tử khống.
Để chuyển khoản chi là trên 260 triệu đồng.
Sau khi trừ 10% tiền hóa đơn.
Đối tượng đã sử dụng số tiền còn lại.
Để tiêu xài cá nhân.
Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở và nơi làm việc của Lan.
Cơ quan điều tra thu giữ hai laptop.
Cùng nhiều tang vật có liên quan. Vâng, thưa quý vị, bắt đầu kỳ nghỉ lễ dài 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5. Cuối giờ chiều.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Tài, sinh năm 1986, trú tại thị xã Hoài Nhơn, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Tiến, sinh năm 1952, là cha ruột của Huỳnh Tài, cùng về tội hoạt động chống chính quyền nhân dân. Đầu năm 2019, thông qua mạng xã hội,
Huỳnh Tài đã tham gia bỏ phiếu.
Qua email trưng cầu dân ý.
Bầu Đào Minh Quân của tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và làm hồ sơ xin tham gia tổ chức.
Và được cấp danh số.
Đồng thời sử dụng phần mềm để tham gia họp trực tuyến.
Với các thành viên của Đào Minh Quân.
Sau khi tham gia tổ chức phản động.
Tài lôi kéo cha mình là Huỳnh Tiến.
Cùng tham gia.
Đến khi bị bắt.
Hai cha con Huỳnh Tiến và Huỳnh Tài.
Đã có các hoạt động như trình bày nội dung.
Bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến.
Lôi kéo một số cá nhân tham gia.
Và cung cấp thông tin của 73 cá nhân.
Cho tổ chức này.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục.
Làm rõ để xử lý Huỳnh Tài.
Và Huỳnh Tiến theo quy định của pháp luật.